Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 2.597 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.319 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly là 1.278 ca.
Từ 0 giờ hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu bước vào 2 tuần siết chặt giãn cách xã hội với phương châm ai ở đâu, ở yên đó.
Đây là biện pháp giãn cách mạnh nhất được thành phố Hồ Chí Minh áp dụng từ khi đợt dịch lần thứ tư bùng phát.
Để ứng phó với diễn biến còn hết sức phức tạp của dịch bệnh.
Ghi nhận trong buổi sáng đầu tiên, người dân thành phố Hồ Chí Minh chấp hành việc ở yên tại chỗ để dập dịch.
Đường phố thành phố Hồ Chí Minh thưa vắng người và xe trong buổi sáng ngày 23 tháng 8.
Ghi nhận tại các khu vực cửa ngõ, tuyến đường trọng điểm trên địa bàn quận Bình Thạnh, quận 1, quận 3, quận 5.
Số ít người ra đường là công chức, viên chức, người lao động thuộc diện được phép đi lại.
Tại các chốt kiểm soát, với sự tăng cường của lực lượng quân đội, công an, dân quân tự vệ.
Tất cả người và phương tiện qua lại đều được kiểm tra chặt chẽ.
Xuất trình giấy tờ hợp lệ đúng quy định mới được phép qua chốt.
Thực tế ghi nhận sáng nay hầu như chỉ những người có trách nhiệm thì mới lưu thông.
Hiện nay thì đã có cái nhịp độ nó cũng đã thực hiện tốt cái chủ trương chỉ đạo, tốt chủ trương chỉ đạo.
Và phường cũng đang siết chặt và có những cái biện pháp mạnh xử lý đối với cái trường hợp ra đường không đúng theo cái sự chỉ đạo cũng như quy định.
Đã trải qua gần 3 tháng giãn cách xã hội để chống dịch.
Nay với việc siết chặt giãn cách, dù ảnh hưởng không nhỏ tới cuộc sống.
Nhưng hầu hết người dân đều đồng tình với biện pháp mạnh này.
Gia đình chúng tôi cũng như là cái công việc kinh doanh cũng ảnh hưởng rất nhiều.
Tuy nhiên thì do cũng mong muốn thành phố cũng như là chính quyền sớm có những cái biện pháp để vượt qua đại dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện triệt để giãn cách theo chỉ thị số 16 tăng cường từ nay đến ngày 6 tháng 9.
Trong thời gian này, lực lượng chức năng thành phố sẽ giúp bảo đảm.
An sinh xã hội, cung cấp lương thực thực phẩm, nhu yếu phẩm đến từng nhà dân.
Đặc biệt, kể từ ngày hôm nay, hình thức đi chợ hộ giúp dân sẽ được thực hiện bởi các tổ hậu cần địa phương.
Tổ covid mười chín cộng đồng, các lực lượng tình nguyện tại địa phương, trong đó có lực lượng công an.
Chúng tôi bố trí ở ba cấp: cấp thành phố, cấp quận huyện và cấp phường xã.
Đồng loạt ra quân và chúng tôi là để đảm bảo được cái việc.
Giãn cách theo cái chỉ thị 16.
Thì thành phố, công an thành phố đã triển khai tổng số cái trạm kiểm soát là 8.
Và quân số của chúng tôi là gần 17.000 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia. Và cái chốt á, chúng tôi á,
và chốt cô lập là chúng tôi là bốn ba trăm mười ba
4.313 và các cái chốt mà kiểm soát như tôi nói từ đầu là 870.
Như vậy là có 3 vòng. Chốt thứ nhất là của thành phố là 12 chốt ra vào cửa ngõ thành phố chính.
Và 39 chốt là các cái chốt ở cấp quận, nó liên quận và nó cũng có giáp với lại các tỉnh khác.
Ai ở đâu, ở yên đó.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ bước vào 2 tuần siết chặt giãn cách xã hội để chặn đứng đà lây lan của dịch bệnh.
Tâm kiểm soát dịch trước ngày 15 tháng 9.
Thách thức rất lớn, nhưng với sự chung sức đồng lòng của người dân, của toàn thành phố.
Tin rằng thời gian siết chặt giãn cách sẽ đem lại hiệu quả cho công tác chống dịch của thành phố để cuộc sống sớm trở lại bình thường.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã ký quyết định thực hiện khẩn cấp các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh kể từ 3 giờ ngày 23 tháng 8.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu quyết định áp dụng phong tỏa cách ly y tế toàn thành phố Bạc Liêu.
Đối với thị xã Giá Rai và các huyện còn lại áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thời gian thực hiện từ 3 giờ ngày 23 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu chỉ đạo tạm dừng tất cả mọi hoạt động kinh tế xã hội.
Mọi người thực hiện tuân thủ chặt chẽ nguyên tắc ai ở đâu ở yên đó.
Các lực lượng chức năng khẩn trương tổ chức phong tỏa toàn thành phố Bạc Liêu.
Tất cả mọi người phương tiện không được di chuyển ra vào thành phố Bạc Liêu và trong phạm vi thành phố Bạc Liêu, trừ các hoạt động công vụ và y tế.
Mọi người dân phải tuân thủ, chấp hành yêu cầu hướng dẫn của các lực lượng chức năng và cơ quan y tế.
Các sở ngành đơn vị có liên quan khẩn trương triển khai các kênh phân phối, cung cấp bảo đảm điện, nước, lương thực, thực phẩm, thuốc điều trị bệnh và các hàng hóa thực sự thiết yếu trên địa bàn.
Vi phạm quy định phòng chống dịch.
Ông Vũ Duy Tấn, Bí thư Đảng ủy xã Dre Hăng vừa bị Ban Thường vụ huyện ủy Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định tạm đình chỉ chức vụ.
Theo đó, ông Tấn đã đi giải quyết việc gia đình tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk trong lúc huyện Chư Quynh đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, nhưng không báo cáo xin phép huyện ủy.
Bên cạnh đó, ông Tấn có tiếp xúc với người từng từ vùng dịch trở về nhưng không khai báo y tế và thực hiện cách ly theo quy định.
Do đó, Ban Thường vụ huyện Chư Quynh đã tạm đình chỉ chức vụ bí thư Đảng ủy xã Dray Hăng đối với ông Tấn kể từ ngày 21 tháng 8.
Đồng thời, Ban Thường vụ huyện ủy Chư Quynh cũng giao Ủy ban Kiểm tra huyện ủy tham mưu tiến hành kiểm điểm làm rõ trách nhiệm của tập thể Đảng ủy xã Drey Hăng và cá nhân ông Vũ Duy Tấn sau khi ông này hoàn thành thời gian cách ly tập trung theo quy định.
Một vụ vận chuyển trên 50 chiếc máy tạo oxy dùng trong lĩnh vực y tế không rõ nguồn gốc vừa bị tổ công tác đội chống buôn lậu.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hưng Yên phát hiện và xử lý.
Vào khoảng 23 h ngày 21 tháng 8, tổ công tác phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 51G 13316 đang vận chuyển trên 50 chiếc máy tạo oxy dùng trong lĩnh vực y tế.
Trên vỏ bao bì có ghi chữ nước ngoài.
Thời điểm kiểm tra, lái xe Nguyễn Văn Quỳnh không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hưng Yên đã bàn giao toàn bộ số hàng hóa trên cho đội quản lý thị trường số 5, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hưng Yên, đồng thời tiếp tục xác minh làm rõ vụ việc để xử lý.
Đồn biên phòng Hướng Lập, phòng phòng chống ma túy và tội phạm vừa phối hợp với đồn biên phòng Hướng Phùng, đội trinh sát ngoại biên, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị phát hiện và bắt giữ ba đối tượng mua bán vận chuyển 46 kg ma túy đá.
Vào chiều ngày 22 tháng 8, tại thôn Ca Tiêng, xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa, đồn biên phòng Hướng Lập chủ trì phối hợp với các lực lượng liên quan đã phá thành công đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Việt Nam, bắt giữ hai đối tượng.
Thăng vật thu giữ gồm 46 kg ma túy đá, 3 điện thoại di động, một khẩu súng ngắn và 6 viên đạn, trong đó một viên đã lên nòng.
Tiếp tục phối hợp với lực lượng chức năng Lào mở rộng điều tra, vào lúc 20 giờ cùng ngày, lực lượng đã bắt giữ thêm một đối tượng trong đường dây, thu giữ một xe ô tô Fortuner màu bạc biển kiểm soát Lào. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Một tụ điểm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi phát hiện và xử lý.
Tại ngôi nhà ở địa chỉ lô E301 đường số 8 Ngọc Bảo Viên thuộc tổ 3 phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi, lực lượng công an đã phát hiện 14 nam nữ đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, bay lắc trong phòng kín có đèn và nhạc mạnh.
Tại hiện trường, cơ quan công an tạm giữ tăng vật gồm một số viên ma túy và nhiều dụng cụ sử dụng ma túy. Đối tượng đã thuê lại nhà và thiết kế phòng bay lắc. Ngoài ra còn bố trí nhiều đối tượng làm nhiệm vụ canh gác nghiêm ngặt đề phòng người lạ.
Hiện công an thành phố Quảng Ngãi đang tạm giữ 4 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng Cao Xuân Luân sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại phố Neo, xã Nam Giang, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m60 và có nốt ruồi ngay đầu mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Thế Anh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số nhà 77 Trần Xuân Soạn, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
đặc điểm nhận dạng cao một m bảy mươi một và có nốt ruồi ngay đầu mắt phải
Và có nốt ruồi cách 3 cm sau cánh mũi phải.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Trinh, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại thôn Hoàng Kim.
Xã Xuân Sinh, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m73 và có nốt ruồi cách 1,1 cm trên trước cánh mũi phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an. Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.